Mô hình mỗi khu dân cư hỗ trợ kinh phí không tính lãi, giúp một hộ nghèo sản xuất kinh doanh thoát nghèo bền vững.
Ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã khơi dậy truyền thống tương thân tương trợ trong cộng đồng dân cư.
Qua một năm triển khai, mô hình đã tạo ra sức lan tỏa lớn, giúp nhiều gia đình vượt qua khó khăn.
Vươn lên thoát nghèo bền vững mà không trông chờ ỉ lại vào nhà nước.
Sự ra đời của mô hình mỗi khu dân cư hỗ trợ kinh phí không tính lãi giúp một hộ nghèo sản xuất kinh doanh.
Thoát nghèo bền vững của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị xã Sông Cầu đã huy động được sức mạnh của cộng đồng.
Bằng tinh thần tương thân tương ái ngay trong các khu dân cư, nơi có những gia đình còn khó khăn trong cuộc sống.
Sau một năm triển khai mô hình, thị xã Sông Cầu đã có 49 hộ nghèo của 49 khu dân cư tại 12 xã phường.
Được hỗ trợ vay vốn sản xuất. Hiện phần lớn các hộ này đã cơ bản thoát nghèo, vươn lên có cuộc sống và nghề nghiệp ổn định. Mỗi khu dân cư sẽ tự huy động đóng góp khoảng 10 triệu đồng và quỹ vì người nghèo thị xã sẽ hỗ trợ thêm khoảng từ 5 triệu đồng. Trên cơ sở đó đấy, ở khu dân cư sẽ mỗi một cái hộ nghèo mà được bình chọn đó sẽ được một chi hội đoàn thể chịu trách nhiệm đăng ký trợ giúp.
Từ nguồn vốn vay của mô hình, các hộ nghèo tự chọn phương thức sản xuất kinh doanh phát triển kinh tế.
Phù hợp với điều kiện đặc.
Thù của địa phương và gia đình như chăn nuôi bò, mua phương tiện vận chuyển, ngư lưới cụ.
Sau thời gian trí thú làm ăn, tích lũy, nhiều gia đình đã có nguồn thu nhập ổn định, tiến đến thoát nghèo bền vững.
Điển hình như gia đình anh Lưu Quang Trường ở thôn 2 xã Xuân Hải là một ví dụ.
Mặc dù nhà ở gần biển nhưng anh Nguyễn Phụng Dẹo ở khu dân cư Mỹ Thành, phường Xuân Thành không thể cùng các ngư dân khác đánh bắt hải sản xa bờ vì sức khỏe yếu.
Được vay vốn từ mô hình, gia đình anh Dẹo đã mua thêm lưới đánh ghẹ, sửa sõng câu khai thác hải sản ven bờ, gặp những ngày trời yên biển lặng.
Thấp nhất anh Dẹo cũng thu nhập trên dưới 300.000 đồng đủ trang trải cuộc sống và nuôi con ăn học.
Bữa đi cũng 500-700.

Má nhỏ nó học rồi vậy.
Hiệu quả từ mô hình mỗi khu dân cư hỗ trợ kinh phí không tính lãi giúp một hộ nghèo sản xuất kinh doanh thoát nghèo bền vững.
Ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên không những giúp nhiều hộ gia đình nghèo vươn lên có cuộc sống ổn định.
Mà còn thắt chặt thêm tinh thần đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Ngoài ra, mô hình cũng giúp những hộ nghèo khắc phục tính trông chờ.
Ỷ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước, chăm chỉ lao động.
Vươn lên thoát nghèo bằng chính sự giúp đỡ của bà con hàng xóm.
Và sức lao động của mình.